Chuyển sang các thông tin về giao thông.
Thưa quý vị, tại tỉnh Đồng Tháp, những cơn mưa lớn kéo dài trong những ngày vừa qua.
Đã khiến xảy ra sạt lở trên tuyến đường huyết mạch nối liền xã biên giới Thường Lạc, Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự.
Vụ sạt lở xảy ra ở phía bờ sông trên tuyến đường liên xã biên giới, đoạn qua ấp 1 xã Thường Lạc.
Đoạn sạt lở có chiều dài 55 m, sâu vào đất liền 3 m, tổng diện tích mất đất là 165 m hai.
Hiện độ sâu sạt lở gần bờ là 5 mét, ép sát vào tuyến đường nhựa liên xã, ảnh hưởng đến việc lưu thông của người dân.
Trước tình hình này, lực lượng biên phòng đã phối hợp với Ủy ban nhân dân xã dựng hàng rào tạm cảnh báo nguy hiểm tại khu vực sạt lở.
Nhường đường cho xe cấp cứu luôn là hành động cần được ưu tiên khi tham gia giao thông.
Thế nhưng một clip mới đây được đăng tải trên mạng xã hội khiến cho nhiều người rất bức xúc.
Khi mà một chiếc xe cấp cứu chở bệnh nhân lưu thông trên quốc lộ 1A phát tín hiệu xin đường suốt một đoạn đường dài.
Mà chiếc xe ô tô Fortuner phía trước không chịu nhường đường.
Sự việc xảy ra tại quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận xã Hải Châu, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Theo người trên xe cấp cứu, khi xe vượt được thì lái xe Fortuner đang sử dụng điện thoại và có dấu hiệu sử dụng rượu bia.
Tính mạng bệnh nhân cấp cứu là vô cùng khẩn cấp, thậm chí tính từng phút từng giây.
Các lái xe khi lưu thông hãy nhường đường cho xe cấp cứu nhanh nhất khi có thể.
Tham gia giao thông khi thời tiết xấu, đường trơn trượt rất dễ xảy ra những vụ tai nạn đáng tiếc.
Một vụ tai nạn vừa xảy ra tại đèo Bảo Lộc, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đã được camera hành trình của một chiếc xe ô tô ghi lại.
Thời điểm xảy ra sự cố, trời mưa khiến đường trơn trượt.
Khi tới khúc cua, tài xế xe tải đã không làm chủ được phương tiện, lấn sang làn đường ngược chiều.
Hậu quả, chiếc xe đã lao thẳng vào một chiếc xe đầu kéo di chuyển theo chiều ngược lại.
Cú đâm mạnh khiến phần đầu hai phương tiện bị hư hỏng, giao thông qua đây ùn tắc nghiêm trọng.
Đây là lời cảnh báo cho những tài xế tham gia giao thông vào thời điểm thời tiết không thuận lợi, cần hết sức lưu ý.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua tại một số địa phương, mô hình cổng trường bảo đảm an toàn giao thông.
Đã có sức lan tỏa và phát huy được hiệu quả tích cực.
Tuy nhiên thực tế mới chỉ có các trường ở ngoại thành hay là các tỉnh thì mới có thể triển khai được mô hình này.
Còn tại các trường nội thành thành phố Hà Nội, tình trạng giao thông tại các cổng trường thì vẫn luôn là vấn đề nan giải.
Không chỉ gây khó khăn cho các bậc phụ huynh mà ngay cả những người tham gia giao thông thông qua tuyến đường có các trường học.
Tuyến đường Hoàng Minh Giám.
Nơi có trường Amsterdam, tình trạng ùn tắc thường xuyên diễn ra, phương tiện kẹt cứng trong giờ tan trường, tan tầm.
Tình trạng này cũng bắt gặp tại hầu hết các cổng trường khác.
Tấm biển báo cấm rẽ trái, cấm quay đầu tại khu vực cổng trường này nhằm hạn chế tình trạng ùn tắc xảy ra tại đây.
Thế nhưng tấm biển có cũng như không, các loại phương tiện vẫn vô tư quay đầu, rẽ trái.
Rõ ràng để giải quyết tình trạng lộn xộn, ùn tắc giao thông tại các cổng trường tại thành phố Hà Nội.
Thì tấm biển báo như thế này là chưa đủ.
Mình cũng thấy là các trường thì không có khu vực để cho phụ huynh học sinh đón con.
Thành ra các phụ huynh cũng phải đứng ở dưới đường để đón con.
Nhiều khi cũng thấy áy náy là cản trở giao thông.
Nhưng mà nhiều khi các cháu ra mà không đón được ngay thì lại sợ là vướng giao thông đi lại thì cũng gây mất an toàn.
Cho nên là cũng mong là các trường có cái khu vực để phụ huynh học sinh có thể chờ đón con.
Cả phụ huynh lẫn các cháu đều được an toàn và cũng không cản trở giao thông đi lại.
Tôi là phụ huynh đi đón con thì cũng mong muốn là coi nhà trường và coi như là các cơ quan có thẩm quyền.
Thì coi như là sẽ có nhu cầu coi như là tạo điều kiện cho những các phụ huynh coi như là đón con thuận lợi và coi như là không ùn tắc giao thông.
Các chuyên gia cho rằng để thiết lập môi trường giao thông an toàn trước cổng trường học.
Các cơ sở giáo dục cần phải nghiên cứu, áp dụng biện pháp, quy trình, xây dựng các mô hình cụ thể.
các cơ sở giáo dục cần phải đối với các cơ sở giáo dục cần phải đối với các cơ sở giáo dục